sau chuyến xe đầu tiên gửi xuống sẻ chia khó khăn với người dân thành phố đà nẵng

đây là việc làm đầy ý nghĩa của người dân miền mũi quảng nam nhằm tiếp thêm sức mạnh để cùng cả nước chung tay đẩy lùi dịch covid mười chín

sau thời gian kể trên các trường hợp vi phạm sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật
Trường hợp chưa tự giác thực hiện sẽ bị cưỡng chế. Sau thời gian kể trên, các trường hợp vi phạm sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.